Trong những ngày qua, số ca nhiễm COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh liên tục gia tăng với con số hàng nghìn ca mỗi ngày. Nguyễn Thị Hà Nhi, 25 tuổi, đã tình nguyện lên đường nhận nhiệm vụ.

Chở các bệnh nhân điều trị COVID-19, công việc mỗi ngày bắt đầu từ 8 giờ sáng, nhiều lúc kéo dài đến đêm muộn. Nhưng với chị, xúc cảm khi được góp sức mình vào cuộc chiến chung của cộng đồng là thứ động lực mạnh mẽ để có thể vượt qua hết mọi mệt mỏi và khó khăn.